Cuộc sống, công nghệ này mang lại nhiều lợi ích cho cộng đồng, đặc biệt là người khuyết tật như khiếm thị, mất khả năng đọc, nói hoặc diễn đạt.
Ngoài ra, Text to Speech còn được ứng dụng rộng rãi trong các hệ thống tổng đài chăm sóc khách hàng, hệ thống phát thanh trong các lĩnh vực công cộng như giao thông, y tế.
Ở các nước phát triển, công nghệ này còn được ứng dụng trong nhiều lĩnh vực khác như giải trí, đào tạo, khoa học.
Các ứng dụng điển hình của Text to Speech có thể kể đến như hỗ trợ học ngoại ngữ, sản xuất game và hoạt hình, hệ thống hỏi đáp bằng tiếng nói, tìm kiếm bằng lời nói, đọc tin tức, email, điều hướng bằng tiếng.
Dù không còn mới lạ trên thế giới, nhưng do đặc thù ngôn ngữ nên đòi hỏi phải có sự nghiên cứu, phát triển riêng biệt công nghệ text to speech đối với từng quốc gia.
Tại Việt Nam, VB, một doanh nghiệp khởi nghiệp đã nghiên cứu và phát triển thành công giải pháp.
Công nghệ trí tuệ nhân tạo chuyển đổi văn bản tiếng Việt sang giọng nói.
Giải pháp đã giành giải nhì lĩnh vực công nghệ thông tin, giải thưởng nhân tài đất Việt năm 2018 vừa qua.
Đã từ lâu, những trải nghiệm như đọc báo, theo dõi tin tức trên mạng Internet với anh Khúc Hải Vân là một điều hết sức khó khăn bởi anh là một người khiếm thị.
Anh Vân cho biết, mỗi khi muốn đọc sách, báo, anh phải tìm đến những loại sách báo có chữ nổi hỗ trợ người khiếm thị, rất bất tiện và mất thời gian.
May mắn, anh được cộng đồng người khiếm thị giới thiệu ứng dụng chuyển văn bản thành giọng nói.
Từ đó, việc đọc sách báo của anh Vân đã có nhiều thay đổi theo hướng tích cực.
Ứng dụng mà anh Vân đang nói đến có tên gọi là VB.
Cho phép người dùng chuyển đổi một đoạn dữ liệu dạng chữ thành dạng âm thanh tiếng Việt với giọng đọc có ngữ điệu tự nhiên như con người.
Không chỉ đơn giản dừng lại ở việc phát ra âm thanh, VB còn có đủ các giọng nói của ba miền Bắc, Trung, Nam để người dùng lựa chọn theo nhu cầu và mục đích sử dụng.
Thêm vào đó, với bộ ngữ liệu tối ưu được cài đặt sẵn, VB còn có thể bao quát được tất cả các trường hợp ngữ cảnh thông dụng.
Bản thân VB xuất phát từ một cái nhóm nghiên cứu của trường Đại học Bách khoa Hà Nội, mà cụ thể ở đây là Viện Công nghệ Thông tin.
Cũng xuất phát trên một cái xu thế đó là chúng tôi muốn cung cấp một giải pháp.
Cho người khiếm thị, phục vụ cái nhu cầu mà tra cứu thông tin dành cho tiếng Việt.
Bởi vì lúc đó thì cái nhu cầu mà những cái giọng nói tiếng Việt thì hầu như không đáp ứng được cái yêu cầu của những người khiếm thị.
Và xuất phát từ cái ý tưởng đó thì chúng tôi đã bắt đầu nghiên cứu và đưa ra cái giọng nói tiếng Việt trên nền tảng trí tuệ nhân tạo đầu tiên tại Việt Nam như bây giờ.
Sau một thời gian ngắn phát triển với khách hàng phục vụ chủ yếu là người khiếm thị, nhận thấy nhu cầu sử dụng giọng đọc nhân tạo khá lớn trên thị trường.
VB từng bước đưa công nghệ này ứng dụng trong lĩnh vực giao thông, đó là ứng dụng VADI, còn gọi là bản đồ giao thông.
Ứng dụng này định vị được vị trí phương tiện giao thông và cảnh báo bằng lời nói cho người lái xe biết tình trạng tắc đường.
Tai nạn trên tuyến đường đi qua tại thời gian thực nhằm giúp lái xe chủ động tìm đường đi thuận lợi hơn.
Ngoài ra, Vadi được tích hợp công nghệ đọc báo, phục vụ nhu cầu giải trí của người ngồi trên xe.
Người dùng có thể chọn đọc một bài báo với giọng đọc có ngữ điệu và biểu cảm, chứ không phải giọng như của người máy.
Tôi hay lái xe và để tối ưu thời gian cũng như đoạn đường tôi hay lái xe thì tôi biết đến app Vadi và tôi sử dụng app Vadi.
Và ngoài yếu tố về giao thông thì app Vadi còn giúp tôi giải trí bằng cách đọc các báo online.
Và tôi có thể lái xe và vừa nghe được các tin tức mới nhất trên các trang báo lớn mà không cần phải nhìn vào điện thoại.

VB còn triển khai giải pháp này vào nhiều dự án của các đối tác trong nước như công ty dịch vụ cổ phần dịch vụ công nghệ thông tin Nicescop.
Ứng dụng sản phẩm của VB để thực hiện dự án số hóa sách tự động.
Công ty cổ phần Lumi Việt Nam sử dụng giải pháp này để tạo thành sản phẩm điều khiển nhà thông minh.
Quá trình hợp tác giữa Lumi và VB thì đến nay cũng được gần 2 năm rồi.
Trước khi mà tung sản phẩm ra thị trường vào tháng 5 vừa rồi thì chúng tôi có gửi cho rất nhiều khách hàng.

Tất cả các tỉnh trên toàn quốc sử dụng thử cái sản phẩm có tích hợp giữa Lumi và VB trong vòng 4 tháng.
Số lượng khách hàng đánh giá sau khi mà trải nghiệm sản phẩm rất là tốt.
Bên cạnh đó, công nghệ chuyển văn bản thành giọng nói của VB còn ứng dụng được ở lĩnh vực giải trí.
Như sử dụng làm công cụ thuyết minh phim tự động, cho phép chuyển đổi các phụ đề thành giọng thuyết minh.
Khớp với các khung hình trong phim một cách hoàn toàn tự động và nhanh chóng.
Giúp tiết kiệm thời gian và tiền bạc.
Đặc biệt với số lượng lớn phim cần thuyết minh. Thì tôi thấy là nó đạt được đến cái chất giọng là khá là tự nhiên, thành công cho cái VB thì kết hợp rất là nhiều yếu tố nó liên quan đến sự thuận tiện.
Và một cái nữa là cái sáng tạo hoàn thiện về công nghệ đạt được ở cái góc độ là đóng gói thành một cái dịch vụ và sẵn sàng để trong tích hợp được trong ứng dụng khác. Mặc dù công nghệ chuyển văn bản thành giọng nói đã được các tập đoàn công nghệ lớn.
Như Google hay Microsoft hỗ trợ cho tiếng Việt.
Tuy nhiên, VB có những giải pháp xử lý riêng, đặc thù cho ngôn ngữ Việt Nam.
Điểm này giúp tiếng nói đầu ra của VB tự nhiên, giống giọng người hơn.
Đặc biệt, VB có thể xử lý các vấn đề trong tiếng Việt khi đầu vào sai chính tả.
Hoặc chứa các từ vay mượn từ nước ngoài.
Để tạo ra sự khác biệt về chất lượng, VB còn tập trung vào các nghiên cứu liên quan tới xử lý ngôn ngữ tự nhiên tiếng Việt.
Phân tích và khai thác triệt để về tính địa phương như các đặc trưng về ngôn ngữ học, âm học, thanh điệu trong tiếng Việt.
Nhằm tạo ra được tiếng nói đầu ra tự nhiên với nhiều ưu thế so với những giải pháp hiện nay.
Với những cái sản phẩm mang tính chất công nghệ, đặc biệt là những công nghệ mang tính chất cho từng quốc gia.
Thì không phải chúng ta có thể học được từ những cái mô hình ở nước ngoài mà chúng ta phải tự nghiên cứu.
Nghiên cứu thứ nhất là nghiên cứu về các cái giải thuật làm sao cho nó phù hợp với đặc trưng của ngôn ngữ Việt Nam.
Nghiên cứu thứ hai là chúng tôi phải có quá trình về học dữ liệu.
đặc biệt là các loại dữ liệu

Làm sao để có thể bao quát được cái giọng nói của một con người.
Và thứ ba nữa là chúng tôi phải triển khai để thử nghiệm cho từng giai đoạn một.
Ví dụ giai đoạn với cái giọng điệu thì nó bao gồm là ngôn ngữ.
Rồi bao gồm là âm điệu, rồi bao gồm các cái vấn đề liên quan đến cái cảm xúc của giọng nói.
Chúng ta phải nghiên cứu rất nhiều.
Sau một năm ra mắt, ứng dụng đã nhận được sự hợp tác của hơn 100 khách hàng là các doanh nghiệp lớn, 100.000.
Lượt yêu cầu chuyển đổi văn bản thành giọng nói mỗi ngày.
Trong tương lai, các thành viên của VB sẽ tiếp tục cải tiến chất lượng giọng đọc.
Để tự nhiên hơn, gần gũi hơn cũng như đa dạng hóa các sản phẩm của mình.
Xu thế phát triển công nghệ thông tin là rất là nhanh.
Và không phải chỉ ở Việt Nam mà vào thời điểm này thì tất cả các cái công ty công nghệ.
Cũng như các cái thị trường mà áp dụng lĩnh vực công nghệ thông tin.
Đều hướng tới một cái giải pháp, đó là làm sao có thể tích hợp giọng nói.
Và điều khiển giọng nói trong toàn bộ cái cuộc sống của nhân loại.
Chính vì vậy mà cái xu thế đó nó cũng đến với thị trường Việt Nam.
Trong xu thế 4.0 thì chắc chắn chúng ta sẽ phải áp dụng cái công nghệ về tiếng nói.
Cho các cái giải pháp mà phát triển để phù hợp với nhu cầu của con người.
Ví dụ như là nhà thông minh, thành phố thông minh hay những các cái giải pháp.
Liên quan đến tổng đài thông minh hoặc các giải pháp về đưa tin thông minh.
Đấy là những cái giải pháp mà những cái dịch vụ mà chắc chắn người Việt Nam sẽ rất cần dùng.
Để từ đó các doanh nghiệp có thể là.
Thứ nhất là rút được cái tiền vận hành.
Thứ hai là những dịch vụ đó sẽ trở nên là thông minh hơn, dễ dàng hơn với người sử dụng.
Trong xu thế phát triển như vũ bão của cách mạng công nghiệp 4.
Công cuộc chuyển đổi số, ứng dụng trí tuệ nhân tạo, internet kết nối vạn vật.
Đã và đang được khích lệ và thúc đẩy nhằm hướng tới nền kinh tế số.
Và số hóa nhiều hoạt động của con người.
Sản phẩm, giải pháp ứng dụng công nghệ trí tuệ nhân tạo chuyển đổi văn bản tiếng Việt sang giọng nói tự nhiên VB.
Cùng hàng chục kết.
Quả nghiên cứu đoạt giải thưởng Nhân tài đất Việt vừa qua đang đi đúng quỹ đạo của cách mạng công nghiệp 4.0.
Nhóm nghiên cứu VB cho biết sẽ tiếp tục hoàn thiện lõi tổng hợp tiếng nói VB.
Trong đó tập trung cải tiến chất lượng giọng đọc để tự nhiên hơn, gần gũi hơn với con người.
Đa dạng hóa hơn nữa giọng đọc và nói thuộc các lứa tuổi và các vùng miền trên cả nước.
Ngoài ra, coi trọng việc chuẩn hóa cách đọc các chữ viết tắt, tên nước ngoài trong các văn bản theo yêu cầu.
Thưa quý vị và các bạn, ở Việt Nam, ung thư vú là bệnh phổ biến ở phụ nữ và ngày càng tăng cao.
Hiện có khoảng hơn 42 người đang phải sống chung với căn bệnh này.
Tuy nhiên, có một tin vui là 95% bệnh nhân ung thư vú được chữa khỏi nếu phát hiện sớm.
Cụm công trình nghiên cứu dịch tễ học, ứng dụng các tiến bộ mới trong chẩn đoán, điều trị.
Và nâng cao chất lượng sống cho người bệnh ung thư vú của nhóm tác giả tại Bệnh viện K đã chứng minh.
Tỷ lệ chữa khỏi ung thư vú là 95.
Nếu phát hiện ở giai đoạn sớm.
Ung thư vú là loại ung thư phổ biến hàng đầu ở nữ giới với tỷ lệ mắc mới chuẩn hóa theo tuổi.
Cụ thể, năm 2013, tỷ lệ mắc ung thư vú chuẩn theo tuổi khoảng 24,4 trên 100.000 phụ nữ.
Đến năm 2018 tăng lên tới 26,4 trên 100.000 phụ nữ.
Ước tính trung bình, mỗi năm trên toàn quốc có hơn 15 chị em mắc bệnh ung thư vú.
Hơn 6.000 trường hợp tử vong, thường xuyên có 42.000 chị em đang sống chung với bệnh.
Điều đặc biệt, xu hướng mắc bệnh ung thư vú ở Việt Nam trẻ hơn các nước.
Xu hướng mắc bệnh ung thư vú ở phụ nữ Việt Nam bắt đầu tăng từ độ tuổi 30 đến 34.
Và tăng nhanh, đỉnh cao ở 55 tới 59 tuổi, với tỷ lệ 135 trên 100.000 dân.
Người trẻ mắc bệnh ung thư vú khả năng chữa khỏi thấp hơn so với những người tuổi cao.
Và phải đối mặt với hàng loạt vấn đề tâm lý và xã hội trong và sau điều trị.
Xu hướng mắc bệnh ung thư vú ở Việt Nam trẻ hơn so với các nước.
Và chính vậy chúng tôi đưa ra khuyến cáo mới.
Thay vì là tuổi sàng lọc phát hiện sớm, đi khám, tầm soát ở cái tuổi từ 45 trở đi.
Thì đối với Việt Nam, chúng tôi khuyến cáo có tuổi sớm hơn và có tuổi từ 40 trở đi.
Và thực tế đã chứng minh điều đó.
Khi mà chúng tôi sàng lọc phát hiện sớm ở một số thời điểm.

trên một trăm linh phụ nữ thì cho thấy tỷ lệ phát hiện được sớm
100.000 dân, gấp đôi so với tỷ lệ bình thường.
Cụm công trình nghiên cứu của giáo sư tiến sĩ Trần Văn Thuấn.
Cùng các cộng sự đã nghiên cứu ứng dụng kỹ thuật mới.
Thử nghiệm lâm sàng đánh giá, so sánh hiệu quả điều trị.
Của các phác đồ khác nhau, xây dựng cơ sở, cập nhật hướng dẫn chẩn đoán.
Điều trị ung thư vú cũng như cải thiện thời gian sống thêm cho người bệnh.
Nhờ công nghệ hiện đại nhuộm bằng huỳnh quang.
Chúng tôi đã phát hiện được khoảng 40% chị em phụ nữ dương tính.
Với cái yếu tố phát triển bamboo.
Và qua đó chúng tôi đã áp dụng một biện pháp mới trong điều trị.
Điều trị bằng kháng thể đơn dòng có tên là Trastuzumab.
Và nhờ ứng dụng biện pháp điều trị này thì cho thấy.
Cái tiên lượng của bệnh đảo ngược lại.
Nếu chúng ta không phát hiện được gen này.
Và không áp dụng thuốc đấy.
Thì cái tỷ lệ sống sau 5 năm của người bệnh ung thư vú.
Mà có gen HER2 dương tính thì dưới 50%.
Tuy nhiên, nhờ phát hiện và nhờ ứng dụng cái thuốc trastuzumab.
Thì cho thấy là cái tiên lượng đảo ngược lại, tức là tốt lên.
Cho thấy cái tỷ lệ sống sau 5 năm đạt tới trên 70.
Được biết, hiện kết quả nghiên cứu của giáo sư tiến sĩ Trần Văn Thuấn.
Và cộng sự đã được chuyển giao cho các cơ sở phòng chống ung thư ở Việt Nam.
Kết quả lớn nhất của nghiên cứu là đã nâng được tỷ lệ chữa khỏi bệnh ung thư vú trước đây dưới 50%.
Nay đã lên đến 95% nếu bệnh nhân được chẩn đoán ở giai đoạn sớm.
Ngoài ra, các kết quả nghiên cứu cũng đã giúp ích cho việc đào tạo nhân lực.
Cung cấp số liệu cho hoạch định chính sách, cập nhật các hướng dẫn chẩn đoán.
Và điều trị ứng dụng rộng rãi trong mạng lưới phòng chống ung thư ở Việt Nam.
Điều này khẳng định trình độ khoa học công nghệ về phòng chống ung thư ở Việt Nam.
Đã tiếp cận được với trình độ cao ở các nước phát triển. Chuyển sang phần thông tin.
Tế. Thưa quý vị, hãng sản xuất ô tô Volvo Buses và Đại học Công nghệ Nanyang của Singapore.
Vừa cho ra mắt chiếc xe bus điện không người lái đầu tiên trên thế giới.
Được biết, chiếc xe này sẽ bắt đầu chạy thử trong khuôn viên rộng lớn của trường Đại học Công nghệ Nanyang.
Chiếc xe buýt này dài 12 mét và có sức chứa 80 hành khách.
Xe buýt không người lái này sử dụng năng lượng ít hơn 80% so với xe buýt chạy bằng dầu diesel có kích thước tương tự.
Xe được trang bị cảm biến và định vị bằng hệ thống trí tuệ nhân tạo.
Lãnh đạo hãng sản xuất ô tô Volvo Bus cho rằng.
Chiếc xe là một bước quan trọng đối với tầm nhìn về một thành phố sạch, an toàn và thông minh hơn.
Dữ liệu từ các cuộc thử nghiệm sẽ được sử dụng để cải thiện công nghệ.
Trước khi chiếc xe buýt không người lái chạy thử trên đường công cộng.
Các nhà khoa học và kỹ sư Mỹ vừa chế tạo ra một thiết bị cảm biến siêu nhẹ.
Không chỉ có khả năng hỗ trợ chăm sóc trẻ sinh non trong phòng chăm sóc đặc biệt.
Mà còn giúp giảm bớt sự lo lắng của các bậc phụ huynh mỗi khi nhìn thấy con mình bị quấn quanh người nhiều ống hỗ trợ.
Thông thường, tại phòng chăm sóc đặc biệt, mỗi trẻ sinh thiếu tháng sẽ được hỗ trợ bởi 5 thiết bị cảm biến và điện cực.
Để theo dõi nhịp tim, sự hô hấp, nhiệt độ và khí oxy trong máu.
Với hàng loạt thiết bị đeo trên cơ thể trẻ, nhiều bậc phụ huynh cảm thấy lo lắng cho làn da yếu ớt và mỏng manh của con mình.
Tuy nhiên, mới đây các nhà nghiên cứu Mỹ đã chế tạo ra các thiết bị cảm biến không dây bằng silicon, siêu mỏng và nhẹ.
Được gắn vào chân và ngực của trẻ bởi một chất keo dạng nước phù hợp với làn da mỏng manh của trẻ sinh non.
Những thiết bị này có kích thước nhỏ, dài khoảng 2 cm và 5 cm.
Điểm đặc biệt của những thiết bị này là không.
Sử dụng pin và hoạt động nhờ một anten nhỏ xíu được đặt bên dưới lồng ấp.
Anten này cũng sẽ truyền dữ liệu đến một máy phát đặt dưới lồng ấp của trẻ.
Nhờ đó, bác sĩ và các điều dưỡng vẫn có thể theo dõi tình trạng sức khỏe của trẻ.
Do sức khỏe yếu, trẻ sinh non cần sự hỗ trợ đặc biệt của các thiết bị theo dõi.
Song việc đeo nhiều dây trên cơ thể sẽ làm tổn thương làn da mỏng của trẻ.
Thông thường, những trẻ được sinh ra sau 24 tuần tuổi có làn da mỏng kém 40%.
So với những trẻ sinh đầy tháng.
Do vậy, việc gắn nhiều thiết bị theo dõi lên cơ thể trẻ với chất keo hiện nay.
Sẽ để lại sẹo trên cơ thể của trẻ nhỏ.
Thiết bị cảm biến mới của các nhà khoa học trên đã giải quyết được vấn đề này.
Hiện hệ thống cảm biến mới đang được thử nghiệm tại Chicago.
Và dự kiến sẽ được phân phát cho một chương trình thử nghiệm ở Zambia vào tháng 4 năm 2015.
Trong xã hội hiện đại, với áp lực công việc và cuộc sống.
Khiến nhiều người rơi vào tình trạng mất ngủ hoặc ngủ không ngon giấc.
Một doanh nhân người Hà Lan đã chế tạo ra mô hình.
Robot có nhiệm vụ giúp khách hàng ngủ ngon.
Sản phẩm mới lạ độc đáo này đang nhận được sự quan tâm của nhiều khách hàng.
3 năm trước, mẹ của anh Julian Jagtenberg ở Hà Lan mắc chứng mất ngủ kinh niên.
Thất vọng vì các bác sĩ chỉ cung cấp cho mẹ thuốc ngủ mà không đưa ra quy trình điều trị.
Anh Julian Jagtenberg bắt đầu tìm giải pháp để chữa bệnh cho mẹ của mình.
Tôi quyết định thử thách bản thân, cố gắng tạo ra một con robot giúp mẹ tôi có thể ngủ ngon hơn.
Khi tìm hiểu và nghiên cứu các tài liệu về giấc ngủ.
Anh phát hiện ra hơi thở, âm thanh là hai yếu tố quan trọng nhất giúp con người buồn ngủ và có được giấc ngủ sâu.
Vì thế, anh đã quyết định phát triển mẫu robot ru ngủ để tặng mẹ.
Tuy nhiên, bà mẹ không ấn tượng về mẫu robot này vì nó tạo ra tiếng động quá to.
Để khắc phục nhược điểm đó, anh Julian Jagtenberg đã tạo ra một vài mô hình với âm thanh nhỏ hơn.
Sau nhiều lần thử nghiệm, mô hình robot du ngủ có kích thước nhỏ gọn, mềm mại.
nặng bằng một con mèo và nhịp thở như đứa bé hoàn thành.
Anh Jackenberg cho biết khi ôm robot, người sử dụng sẽ có cảm giác như ôm một chú chó hoặc một chú mèo.
Lúc này, bạn sẽ vô thức vào chung một kiểu nhịp thở với robot.
Bộ nhớ và loa cài đặt bên trong cho phép người dùng lắng nghe những âm thanh giúp họ ngủ ngon và thư giãn.
Dựa trên hơi thở và chuyển động của cơ thể, cảm biến sẽ giúp robot nhận biết được bạn đã ngủ hay còn thức và tự động tắt thiết bị.
Trong những năm gần đây, ung thư dạ dày là một trong những căn.
Bệnh có xu hướng trẻ hóa nhanh nhất khi tỷ lệ người trẻ mắc bệnh ngày càng tăng.
Mới đây, các nhà nghiên cứu Hàn Quốc cho biết đã xác định được gen gây ra ung thư dạ dày, mở ra triển vọng mới giúp chữa trị căn bệnh này tốt hơn.
Ung thư dạ dày là bệnh có tỷ lệ tử vong cao tại Hàn Quốc.
Các triệu chứng phát bệnh hầu như không rõ ràng, khiến người bệnh khó nhận biết từ sớm và bệnh di căn nhanh chóng.
Ung thư dạ dày thường thấy ở người cao tuổi.
Bệnh có xu hướng di căn nhanh ở lứa tuổi trẻ hơn và thường được chẩn đoán quá muộn.
Dựa trên phân tích gen và protein của hơn 80 bệnh nhân ung thư dạ dày khởi phát.
Các nhà nghiên cứu Hàn Quốc đã phát hiện ba đột biến gen có liên quan đến căn bệnh này.
Họ cũng xác định được 4 loại ung thư dạ dày có thể giúp điều trị dễ hơn trong tương lai.
Các phân nhóm của ung thư dạ dày được tìm thấy bằng cách phân tích gen và protein.
Vì mỗi loại đi kèm với tín hiệu tế bào khác nhau, chúng tôi có thể sử dụng phát hiện này để điều chế ra các loại thuốc.
Các nhà khoa học hy vọng những phát hiện này sẽ giúp chẩn đoán và điều trị căn bệnh ung thư dạ dày một cách chính xác hơn.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình Khoa học, Công nghệ và Cuộc sống của chúng tôi hôm nay.
Quý vị quan tâm có thể xem lại chương trình tại địa chỉ nhândântv vn.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị trong các chương trình sau.